Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thủ đô ngày mới phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong giai đoạn hiện nay, phát triển công nghiệp văn hóa là yêu cầu khách quan đặt ra.
Đối với tất cả các nền văn hóa của các quốc gia, các dân tộc trên thế giới.
Tại Việt Nam nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng, nhiều cơ chế chính sách phát triển văn hóa và công nghiệp văn hóa.
Đã được ban hành nhằm đáp ứng nhu cầu hưởng thụ ngày càng cao ở cả trong nước và quốc tế.
Nhờ đó, công nghiệp văn hóa đã từng bước có sự chuyển động tích cực.
Tuy nhiên trên thực tế thì nội dung, hình thức, sản phẩm, dịch vụ trong các lĩnh vực công nghiệp văn hóa vẫn còn hạn chế.
Thậm chí có những biểu hiện lệch chuẩn và dễ bị tác động bởi các yếu tố bên ngoài.
Dẫn đến tư duy phiến diện trong một bộ phận tổ chức cá nhân làm văn hóa.
Dần dần trở thành nguy cơ suy thoái cần được phòng ngừa.
Công nghiệp văn hóa là một khái niệm có biên độ tư duy và phạm vi ứng dụng rộng.
Đa ngành, đa lĩnh vực, đa phương thức.
Trên thế giới, tùy vào trình độ phát triển kinh tế xã hội và đặc trưng văn hóa.
Mỗi quốc gia có cách phát triển công nghiệp văn hóa khác nhau.
Nhằm thúc đẩy phát triển văn hóa con người Hà Nội theo hướng bền vững, đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế.
Thành ủy Hà Nội đã ký ban hành nghị quyết số 09 về phát triển công nghiệp văn hóa trên địa bàn thủ đô.
Giai đoạn 2021-2025, định hướng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Theo đó, Thành ủy Hà Nội xác định phát triển công nghiệp văn hóa được đặt trong tổng thể.
Và dựa trên nền tảng phát triển văn hóa con người Việt Nam nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Đây là điều kiện để phát huy tối đa nguồn lực văn hóa con người.
Tạo nên sức mạnh nội sinh, động lực quan trọng quyết định phát triển bền vững thủ đô.
Là cái địa phương có cái lợi thế nhất. Vì cái giới tinh hoa của đất nước ấy, thì tập trung nhiều nhất ở Hà Nội. Rồi sau đó là thành phố Hồ Chí Minh và một số cái đô thị khác.
Những cái người làm âm nhạc lớn thì cũng ở đây.
Điện ảnh, sân khấu, mỹ thuật, kiến trúc, xuất bản, văn chương, rất là nhiều cái lĩnh vực, du lịch, rất là nhiều cái lĩnh vực.
Thế thì đấy là cái lợi thế mà không ai có.
Và nếu như Hà Nội biết tận dụng ý, thì chắc chắn Hà Nội sẽ có một cái bước đi vượt hẳn so với các cái địa phương khác.
Trong cái phát triển của Hà Nội thì cố gắng là khai thác cái nghìn.
Văn hiến của Thăng Long Đông Đô Hà Nội. Đây là cái giá trị rất bền vững.
Nó những cái trầm tích văn hóa nó được tích lũy, nó được phát triển, nó được lan tỏa qua rất nhiều cái thời kỳ, hàng nghìn năm.
Cái điều đấy cũng không ai có được.
Thì Hà Nội là có thể phát triển được tất cả các ngành công nghiệp văn hóa.
Hà Nội trở thành thành phố sáng tạo thì chúng ta có những ba cam kết của thành phố.
Ba cam kết với lại quốc tế cộng với một cái chính sách chung.
Đấy là nghị quyết 09 liên quan đến công nghiệp văn hóa của Hà Nội.
Thì nó tạo ra một cái sự chuyển động mới mẻ.
Và lần đầu tiên là một cái quá trình chuyển động về phát triển công nghiệp văn hóa.
Nó không phải là câu chuyện của chính quyền hay câu chuyện của người dân.
Hay câu chuyện của các nghệ sĩ hay các doanh nghiệp, đó là câu chuyện chung.
Với sự quan tâm đặc biệt của Đảng, Nhà nước và sự vào cuộc của các cấp ngành địa phương.
Thời gian qua, ngành công nghiệp văn hóa đã có những đóng góp tích cực.
Vào thành tựu phát triển kinh tế xã hội chung của đất nước.
Giai đoạn 2018-2022, tốc độ tăng trưởng số cơ sở kinh tế.
Hoạt động trong các ngành công nghiệp văn hóa, đạt bình quân 7,21% một năm.
Lực lượng lao động làm trong lĩnh vực này tăng khá nhanh, tăng bình quân 7,44% một năm. Năm.
2022, có trên 70.000 cơ sở đang hoạt động có liên quan đến ngành công nghiệp văn hóa.
Thu hút khoảng 2,3 triệu lao động, chiếm tỷ trọng 4,42% trong tổng lực lượng lao động của nền kinh tế.
Giá trị sản xuất của các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam giai đoạn 2018-2022 ước đạt 1,
59 triệu.
Tỷ đồng, tương đương với 44 tỷ đô la Mỹ.
Ngay từ khi có các chủ trương chính sách đầu tiên của Đảng và Nhà nước.
Thủ đô Hà Nội đã ưu tiên phát triển các ngành công nghiệp văn hóa.
Đi đôi với hoàn thiện thị trường sản phẩm và dịch vụ văn hóa.
Nhằm quán triệt, cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Và chiến lược phát triển các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam đến năm 2020.
Tầm nhìn đến năm 2030.
Tuy nhiên, thẳng thắn nhìn nhận nội dung hình thức sản phẩm.
Dịch vụ trong các lĩnh vực công nghiệp văn hóa vẫn còn hạn chế.
Như thiếu những sản phẩm tác phẩm lớn.
Phản ánh được hơi thở sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Một số tác phẩm có biểu hiện lệch chuẩn dễ bị tác động bởi các yếu tố bên ngoài. Có thể nói là cùng với quá trình mà khuyến khích thúc đẩy các cái gọi là sự đa dạng trong nguồn đầu tư để phát triển về văn hóa thì kèm theo đó.

Đó thì để mà đạt cái yêu cầu mong muốn, chúng ta cần phải thực hiện đồng thời rất nhiều các cái biện pháp có liên quan. Công nghiệp văn hóa ở Việt Nam hiện đang bao gồm 12 ngành, đó là ngành quảng cáo, kiến trúc, phần mềm và các trò chơi giải trí.
Thủ công mỹ nghệ, thiết kế, điện ảnh, xuất bản, thời trang, nghệ thuật biểu diễn.
Mỹ thuật, nhiếp ảnh và triển lãm, truyền hình và phát thanh, du lịch văn hóa.
Để khắc phục được những hạn chế còn tồn đọng và ngăn ngừa suy thoái trong phát triển công nghiệp văn hóa.
Thành phố Hà Nội đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp mang lại hiệu quả cao.
Tăng cường công tác bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa.
Góp phần vào việc triển khai thực hiện chiến lược phát triển các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam.
Thành phố Hà Nội luôn quan tâm phát triển văn hóa, trong đó có các di sản văn hóa vật thể và phi vật thể.
Nhờ đó các di tích, danh lam thắng cảnh được quan tâm tu bổ, tôn tạo.
Đã trở thành địa chỉ đỏ trong việc thu hút ngày càng đông đảo khách du lịch trong nước và quốc tế tới tham quan, nghiên cứu.
Các hoạt động dịch vụ du lịch phát triển không ngừng.
Các ngành giao thông như đường bộ, đường thủy, hàng không phát triển mạnh mẽ hơn.
Cùng với đó, công ăn việc làm cho hàng vạn lao động được giải quyết.
Đời sống của cộng đồng dân cư địa phương tại nơi có di sản được nâng cao.
Phát triển về công nghiệp văn hóa của đất nước thì thủ đô Hà Nội đã có cái nghị quyết số 09, trong đó đã thể hiện rất là rõ đầy đủ các mục tiêu, các cái quan điểm, mục tiêu, nhiệm vụ và các cái giải pháp và những cái lộ trình để thực hiện một cách rất là đầy đủ 12 cái lĩnh vực của phát triển công nghiệp văn hóa mà chiến lược của chính phủ đã đưa ra.
Trong đó Hà Nội đã dành những nguồn lực và sự quan tâm rất là đặc biệt.
Cho đầu tư cho lĩnh vực là di sản văn hóa.
Chính vì vậy cho nên là thành ủy lại tiếp tục có cái nghị quyết 05.
Là đầu tư cho lĩnh vực di sản văn hóa trong cái nhiệm kỳ này.
Cũng tới xấp xỉ chục nghìn tỷ cho các cái di sản vừa để phục dựng lại.
Và những cái yếu tố gốc xuống cấp, nhưng mà đặc biệt là quan tâm đến cái xây dựng điểm đến.
Trong lĩnh vực điện ảnh.
Bộ phim Đào Phở và Piano đã tạo nên cơn sốt chưa từng có ở rạp chiếu thời gian qua.
Là món ăn tinh thần của đông đảo khán giả, đặc biệt đã lôi cuốn thu hút rất lớn lượng khán giả trẻ.
Bộ phim truyền tải đến khán giả về một Hà Nội anh hùng bất khuất.
Một Hà Nội hào hoa, quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Không còn phân biệt tuổi tác, nghề nghiệp, tôn giáo.
Với doanh thu hàng chục tỷ đồng.
Bộ phim đã chứng minh sự phát triển công nghiệp văn hóa một cách lành mạnh.
Luôn là một hướng đi hoàn toàn đúng đắn.
Và để phát triển ngành công nghiệp văn hóa đi đúng hướng.
Cần nhiều giải pháp quyết liệt và đồng bộ. Thứ nhất là chúng ta phải càng sớm càng tốt và càng toàn.
Diện chất lượng cao càng tốt, xây dựng một hệ giá trị chuẩn quốc gia liên quan tới các cái vấn đề lớn, trong đó nó có về những giá trị văn hóa, để từ đó nó định hướng, nó giống như ngọn hải đăng đó, định hướng và tạo ra các tiêu chí để đo lường đánh giá những cái sản phẩm công nghiệp văn hóa nó hướng tới cái mục tiêu, cái giá trị chuẩn đó. Coi đó như là một trong những cái thước đo, một trong những cái mục tiêu lớn.
Mà tất cả các cái sản phẩm phải hướng tới, định hướng trước.
Cái thứ hai là một cái cơ chế thẩm định, cơ chế sàng lọc.
Loại bỏ những cái hạt sạn trong quá trình phát triển công nghiệp văn hóa là rất cần thiết.
Cái thứ ba nữa là cần phải có một cái sự gọi là đặt hàng của con nhà nước.
Về những cái sản phẩm trong công nghiệp văn hóa.
Từ phim ảnh tới ca nhạc cho tới những cái hoạt động văn hóa khác.
Để từ đó nó đạt được.
Với một cái độ gọi là có định hướng và có sự nhận diện các cái sai phạm.
Và tôn vinh những cái sản phẩm tốt là rất cần thiết.
Phải làm thay đổi cái nhận thức, rồi từ cái nhận thức mà chúng ta thấy.
Là cái tiềm năng lợi thế về phát triển công nghiệp văn hóa.
Cũng như là thành phố sáng tạo nó đem lại lợi ích cho người dân và cộng đồng.
Một cách lớn hơn, giá trị hơn và bền vững hơn.
Đó cũng là giải pháp hữu hiệu để hiện thực hóa mục tiêu chung.
Được thành phố Hà Nội xác định là tạo bước phát triển toàn diện.
Các ngành công nghiệp văn hóa của thủ đô, cả về quy mô.
Chất lượng sản phẩm, dịch vụ và thị trường, đảm bảo phát triển bền vững.
Trở thành ngành kinh tế mũi nhọn có tốc độ tỷ trọng giá trị gia tăng cao.
Hoạt động có tính chuyên nghiệp với kết cấu hạ tầng đồng bộ, hiện đại.
Dịch vụ sản phẩm văn hóa đa dạng, có chất lượng, có thương hiệu.
Đáp ứng nhu cầu sáng tạo hưởng thụ của người dân trong nước.
Thúc đẩy phát triển du lịch và xuất khẩu, tập trung đầu tư phát triển.
Một số lĩnh vực giàu tiềm năng lợi thế của thủ đô như du lịch văn hóa.
Nghệ thuật biểu diễn, thủ công mỹ nghệ, thiết kế, quảng cáo.
Mỹ thuật, nhiếp ảnh và triển lãm, mỹ thuật, điện ảnh, thời trang.
Ẩm thực, phần mềm và các trò chơi giải trí, truyền hình và phát thanh.
Xuất bản phù hợp với thực tiễn thủ đô và từng giai đoạn cụ thể.
Thưa quý vị và các bạn.
Một trong những mục tiêu của thành phố Hà Nội là phát triển đô thị.
Theo định hướng giao thông công cộng TOD.
Theo đó thì sẽ ưu tiên phát triển đường sắt đô thị bởi có nhiều ưu điểm như.
Giảm ùn tắc giao thông, vận tải khối lượng lớn, tiết kiệm năng lượng.
Giảm ô nhiễm không khí và tốc độ di chuyển nhanh giúp tiết kiệm thời gian.
Để làm được điều này thì bên cạnh nguồn lực lớn, thành phố Hà Nội sẽ cần có.
Những cơ chế, quy chuẩn và chính sách mang tính đột phá hơn.
Phát triển giao thông vận tải đường sắt hiện đại, đồng bộ.
Nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững.
Đáp ứng mục tiêu đến năm 2045, nước ta là nước phát triển có thu nhập cao.
Là mục tiêu đã được đề ra tại kết luận số 49 ngày 28 tháng 2 năm 2023 của Bộ Chính trị.
Về định hướng phát triển giao thông vận tải đường sắt Việt Nam đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045.
Theo đó, thủ đô Hà Nội đặt ra mục tiêu cụ thể.
Đến năm 2035, Hà Nội sẽ hoàn thành hơn 400 km đường sắt đô thị.
Với những ưu điểm vượt trội như tốc độ cao, di chuyển nhiều chuyến trong ngày.
Với khối lượng hành khách lớn, tiện lợi và thoải mái.
Đường sắt đô thị ngày càng được nhiều thành phố.
Nhiều quốc gia trên thế giới chú trọng phát triển và Hà Nội cũng không phải ngoại lệ.
Từ các cái bài học kinh nghiệm trên thế giới.
Xây dựng một cái hệ thống quy chuẩn tiêu chuẩn, chuẩn hóa, đồng bộ.
Cho cả một thành phố, thậm chí cho nhiều thành phố.
Thì chúng ta có thể tận dụng được tối đa cả nguồn lực, cả năng lực, cả tài chính.
Thậm chí là chúng ta tạo ra một cái điều kiện rất là tốt cho các doanh nghiệp của Việt Nam.
Trên thực tế, hiện nay hạ tầng giao thông của thành phố Hà Nội đã quá tải trầm trọng.
Nhất là khu vực nội đô và các trục xuyên tâm thành phố.
Để giảm thiểu phương tiện cá nhân, khắc phục ùn tắc giao thông.
Tất yếu phải đầu tư cho vận tải hành khách công cộng.
Trong đó, mạng lưới đường sắt đô thị phải là xương sống của hệ thống giao thông công cộng.
Đã mang đến những trải nghiệm mới cho người dân, đặt dấu mốc cho việc bắt đầu loại hình vận tải công cộng tiên tiến hiện đại.
Trung bình có tới 35.000 đến 36.000 khách đi tàu ngày bình thường.
Và có từ 24.000 đến 26.000 khách vào ngày cuối tuần.
Tỷ lệ sử dụng vé tháng mỗi ngày khoảng 70%.
Tuy nhiên, bên cạnh những tiện ích đó thì tuyến đường sắt này cũng đang có nguy cơ lãng phí nguồn lực.
Chi phí vận hành do đang áp dụng hai quy chuẩn kỹ thuật khác nhau.
Không chỉ là sự thiếu đồng bộ, các dự án tại Việt Nam nói chung và Hà Nội nói riêng.
Còn gặp phải nhiều thách thức về mặt nguồn vốn, kỹ thuật, cơ sở hạ tầng và cả khung chính sách.
Thế mà muốn làm chủ được nguồn vốn thì là phải xuất phát từ cơ chế là phát triển đô thị theo TOD.
Để tạo ra nguồn vốn từ đất đai, từ quy hoạch.
Chúng ta đang sử dụng các nguồn vốn khác nhau, quy chuẩn tiêu chuẩn khác nhau.
Thì nó dẫn đến là cái diện tích sử dụng đất của cầu cạn này, của hầm này, của nhà ga này nó cũng khác nhau.
Thế thì nếu mà chúng ta muốn làm song song, chúng ta muốn xây dựng đồng bộ, nhanh gọn.
Chúng ta sẽ phải có được các cái thông số chủ yếu để chúng ta đẩy nhanh ngay được công tác giải phóng mặt bằng.
Theo các chuyên gia, để đạt được mục tiêu đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045.
Hà Nội sẽ hoàn thành 400 km đường sắt.
Thành phố Hà Nội cần nghiên cứu và chuẩn hóa quy hoạch hệ thống đường sắt đô thị.
Làm rõ số tuyến xây dựng và có kế hoạch thực hiện bảo đảm khả thi.
Để làm được điều này, đòi hỏi Hà Nội phải tích cực phối hợp với các bộ ngành hơn nữa.
Cần phải vượt qua một số thách thức lớn như thách thức về mặt kỹ thuật và cơ sở hạ tầng.
Thách thức về hình thành khung chính sách và quy định.
Thách thức về nguồn kinh phí và tài chính.
Và cả những hạn chế khó khăn.
Sau khi đưa hệ thống đường sắt đô thị vào khai thác. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.